Các cái đối tượng cho vay có dấu hiệu là cho vay nặng lãi hay là cái ổ nhóm rồi tổ chức cho vay nặng lãi đấy thì bà con cũng tố giác đến cơ quan công an để tố giác đối với các cái nhóm đối tượng này để cơ quan công an kịp thời có những cái biện pháp phòng ngừa, đấu tranh, xử lý các đối tượng. Việc lực lượng công an triệt phá thành công ổ tín dụng đen trên đã góp phần quan trọng bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, được cấp ủy chính quyền địa phương và quần chúng nhân dân ghi nhận đánh giá cao. Kính chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các đồng chí, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Quang Thị Hoa, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại xã Nga My, huyện Tương Dương của tỉnh Nghệ An về tội mua bán trẻ em.
Còn về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, Công an huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Dương, tên gọi khác là Dương Ba, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn 11, xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Và đối tượng Vũ Đức Đoàn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại Buôn 1, xã Đắc Đờ Rô, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông, bị công an huyện Crono, tỉnh Đắk Nông ra quyết định truy nã về tội giữ người trái pháp luật.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng này, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 06.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.